Kính chào quý vị và các bạn.
Với sự tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây mở rộng và phát triển.
Nên thời tiết ở các tỉnh miền Bắc có sự biến đổi.
Từ ngày mai, khu vực đồng bằng Bắc Bộ và tỉnh Hòa Bình có khả năng xảy ra nắng nóng diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Các nơi khác ở Đông Bắc Bộ có nhiệt độ thấp hơn nhưng vẫn ở mức oi nóng.
Giao động từ 32 đến 35 độ.
Chiều tối sẽ có mưa rông vài nơi.
Riêng đêm ngày 24, khu vực sẽ có mưa rông rải rác.
Tại khu vực Tây Bắc Bộ, thời tiết chủ đạo trong 3 ngày tới là không mưa.
Nhiệt độ tăng khá cao.
Cảm giác oi nóng lúc trưa chiều với nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Riêng tại tỉnh Sơn La sẽ có nắng nóng với mức nhiệt cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Chiều tối sẽ có mưa rông vài nơi và tăng lên diện giải rác vào đêm ngày 24.
Các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới sẽ có nắng nóng diện rộng vào ban ngày.
Với mức nhiệt cao nhất ngày mai là 34 ba mươi bảy độ.
Sau tăng thêm 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn dông cần đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên cũng xảy ra nắng nóng cục bộ trong 3 ngày tới.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ trong ngày mai, sau tăng nhẹ 1 độ.
Phía nam khu vực thời tiết sẽ dễ chịu hơn với nhiệt độ không vượt quá ngưỡng 34 độ.
Chiều tối có mưa rông vài nơi.
Đến với các tỉnh Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới.
Phổ biến ít mưa, ban ngày trời nắng.
Chiều tối có mưa rông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày 22 và 23 sẽ giao động từ 30 đến 33 độ.
Và tăng thêm 1 độ trong ngày 24.
Các tỉnh Nam Bộ có thời tiết chủ đạo là không mưa.
Khu vực miền Đông Nam Bộ tiếp tục có nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Độ ẩm tương đối thấp, thấp nhất là 40 đến 50%.
Khu vực miền Tây có mức nhiệt không vượt qua ngưỡng 34 độ.